Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế mới đây đã thông tin nhiều website hiện đang đăng quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe.
Không bảo đảm chất lượng, vi phạm quy định của pháp luật về quảng cáo, quảng cáo quá mức công dụng của sản phẩm.
Sử dụng hình ảnh của bác sĩ và cơ sở đơn vị y tế để quảng cáo thực phẩm gây hiểu nhầm sản phẩm là thuốc chữa bệnh.
Có dấu hiệu lừa dối người tiêu dùng.
Trong thời gian vừa qua, trên website cason.vn quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe Cason.
Website viensủi-rockman com quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe Rockman.
Website duocphamhocvienquany.com, focomin-nano.net quảng cáo sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe Nano Focomin.
Các website quảng cáo cho các sản phẩm nêu trên đang vi phạm quy định của pháp luật về quảng cáo.
Quảng cáo quá mức công dụng của sản phẩm, sử dụng hình của các bác sĩ cơ sở, đơn vị y tế để quảng cáo thực phẩm.
Gây hiểu nhầm sản phẩm là thuốc chữa bệnh, có dấu hiệu lừa dối người tiêu dùng.
Sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe Rockman được công ty cổ phần Nori Organic số 6 ngách 61 ngõ 1002 Đường Láng, Hà Nội.
Công bố và chịu trách nhiệm chất lượng sản phẩm.
Sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe GHV Coson được công ty cổ phần dược phẩm Good Health Việt Nam số 26 tổ 30A.
Khu đô thị Đồng Tàu, Hà Nội công bố và chịu trách nhiệm chất lượng sản phẩm.
Sản phẩm thực phẩm bảo vệ sức khỏe Nano Focomin được công ty cổ phần thiết bị vật tư y tế Nam Việt.
Khu đô thị mới Dương Nội, Hà Nội công bố và chịu trách nhiệm chất lượng sản phẩm.
Cục An toàn thực phẩm đang phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý.
Trong quá trình các cơ quan chức năng xử lý, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế khuyến cáo người tiêu dùng.
Không mua thực phẩm bảo vệ sức khỏe Nanofucomin, GHV Cason và Rockman trên các website internet nêu trên.